Còn tại tỉnh Bình Định, lực lượng chức năng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh karaoke vẫn mở cửa cho nhiều thanh niên tụ tập hát karaoke và sử dụng trái phép chất ma túy, bất chấp lệnh cấm hoạt động để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 3 tháng 6, qua công tác nắm tình hình, lực lượng chức năng phát hiện quán karaoke Thanh Trực 2 tại phường Nhơn Phú, thành phố Quy Nhơn vẫn hoạt động dù đã có lệnh cấm của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở này, lực lượng chức năng phát hiện có hai phòng với 12 khách đang hát karaoke, trong đó phát hiện một phòng có 6 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Qua làm việc, chủ cơ sở này thừa nhận mặc dù đã được cơ quan chức năng cho ký cam kết dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19, tuy nhiên vì lợi nhuận nên vẫn lén lút đón khách khi có yêu cầu.